Hùng Vương qua địa bàn các phường Nhân Bình, Nhân Phú, mực nước ngập sâu từ 0,4 m đến 0,6 m. Hàng ngàn hộ dân tại các xã Phước Hưng, Phước Quang, Phước Thắng, Phước Hòa, Phước Sơn, Phước Thuận, Phước Nghĩa, Phước Hiệp, Phước Lộc, Phước An, Phước Thành và hai thị trấn Tuy Phước, Diêu Trì cũng đã bị cô lập.
Trong ngày, bà Đinh Thị Đát, sinh năm 1956, ở xã An Dũng, huyện An Lão, đi làm rẫy qua vùng nước chảy xiết đã bị cuốn trôi.
Để đảm bảo an toàn cho bà con, chính quyền địa phương đã sử dụng ghe xuồng tiếp cận các khu vực bị cô lập để kiểm tra, triển khai các phương án di rời người dân.
để đảm bảo an toàn cho bà con chính quyền địa phương đã sử dụng ghe xuồng tiếp cận các phương án di rời người dân
Trong đó thành phố Quy Nhơn di rời 254 hộ với 683 nhân khẩu thuộc các phường Bùi Thị Xuân, Trần Quang Diệu, Nhân Bình, Nhân Phú và Đống Đa.
Huyện Phù Cát di rời 36 hộ dân khỏi khu vực núi Gành.
Hiện tại, mưa lũ đã tàn phá nặng nề tỉnh Bình Định khi gây ra sạt lở ở nhiều vị trí đường giao thông, kênh mương, làm hư hỏng hoa màu.
Trước tình hình này, lãnh đạo tỉnh ủy, ubnd tỉnh Bình Định đã trực tiếp đi kiểm tra tình hình thiệt hại.
Và công tác ứng phó khắc phục tại các địa phương.
Trong chuyến công tác, Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Bình Định Nguyễn Tuấn Thanh đã đặc biệt lưu ý chính quyền huyện Vĩnh Thạnh.
Về các vị trí sạt lở tại tuyến tỉnh lộ DT 637 từ thị trấn Vĩnh Thạnh đi xã Vĩnh Sơn.
Ông cũng yêu cầu UBND huyện phải khẩn trương khắc phục sạt lở, gắn biển cảnh báo, khuyến cáo bà con hạn chế qua lại các điểm nguy hiểm.
Thưa quý vị, tình hình mưa lũ, ngập úng và sạt lở gây nguy hiểm cho người dân địa phương Bình Định đang rất cấp bách.
Theo dự báo, mưa lớn vẫn tiếp tục tại tỉnh Bình Định và các tỉnh miền Trung.
Bây giờ người dân nơi này đang vừa phải phòng chống dịch COVID-19, vừa phải đối mặt với bão lũ rất nghiêm trọng.
Trước đó, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã phát hiện ra ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây. Y tế địa phương đã nhanh chóng truy vết khoanh vùng để dập dịch kịp thời.
Bây giờ bão lũ lại tiếp tục đưa người dân Bình Định vào tình hình hết sức khó khăn khi vừa phải chống dịch.
Vừa phải đối phó với bão lũ, sạt lở vô cùng nghiêm trọng, có thể ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của bà con.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất, đảm bảo an toàn tính mạng của người dân và công trình cơ sở hạ tầng.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành và các tỉnh triển khai thực hiện một số công việc cấp bách.
Thứ nhất, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh tiếp tục tăng cường theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền và người dân để chủ động các biện pháp phòng chống, giảm thiểu thiệt hại.
Giả soát khu vực đang bị ngập sâu, nguy cơ sạt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán, đảm bảo an toàn cho người dân.
Trong đó tăng cường sơ tán, sen ghép và đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các địa phương đảm bảo lương thực thực phẩm, nguồn cung tại khu vực ngập sâu và chia cắt, không để người dân thiếu đói, thiếu nước uống.
Bố trí lực lượng thường trực tại các hồ chứa đã đầy nước, các hồ chứa có nguy cơ mất an toàn.
Triển khai phương án ứng phó vận hành các hồ chứa đảm bảo an toàn công trình và tham gia giảm lũ cho hạ du.
Triển khai lực lượng canh gác ở những vị trí ngầm, tràn, đường giao thông bị ngập sâu, nước chảy xiết.
Bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời xử lý các sự cố, đảm bảo thông tuyến trên các trục giao thông chính.
Tăng cường các phương tiện thông tin đại chúng, đặc biệt là truyền thông cơ sở, thường xuyên liên tục cung cấp tình trạng diễn biến mưa lũ.
Các phương án ứng phó để người dân biết và phối hợp với chính quyền địa phương chủ động phòng tránh.
Tập trung chỉ đạo, hỗ trợ nhân dân khu vực chịu ảnh hưởng khắc phục hậu quả, phục hồi sản xuất, ổn định đời sống ngay sau khi lũ rút.
Chú trọng công tác vệ sinh môi trường, phòng ngừa dịch bệnh.
Thứ hai, Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời về diễn biến mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Để các cơ quan có liên quan và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Thứ ba, Bộ Công Thương chỉ đạo công tác vận hành, đảm bảo an toàn hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở.
Thông tin kịp thời, đảm bảo an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp.
Kiểm tra công tác đảm bảo an toàn đối với hoạt động thăm dò khai thác khoáng sản và hệ thống lưới điện.
Thứ tư, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn hồ đập, công trình thủy lợi.
Nhất là hồ đập sung yếu, công trình đang thi công sửa chữa, triển khai các phương án bảo vệ và sẵn sàng khôi phục sản xuất ngay sau khi lũ rút.
Thứ năm, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo việc kiểm soát hướng dẫn giao thông tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Thứ sáu, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo triển khai lực lượng.
Phương tiện ứng trực tại các vị trí ngập sâu, nguy cơ sạt lở, hỗ trợ sơ tán di rời người dân, tìm kiếm cứu nạn.
Ứng phó và khắc phục hậu quả của mưa lũ khi có yêu cầu.
Thứ bảy, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thời lượng.
Đưa tin kịp thời về diễn biến của mưa lũ và công tác chỉ đạo ứng phó để người dân biết, chủ động phòng tránh.
Thứ tám, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai theo dõi chặt chẽ các bản tin diễn biến mưa lũ.
Thực tiễn, thường xuyên cung cấp và tham mưu cho ban chỉ đạo để triển khai kịp thời các biện pháp ứng phó.
Hiện nay, bà con miền Trung nói chung và bà con Bình Định nói riêng đang vừa chống lũ vừa phải đề phòng dịch bệnh.
Vì vậy, khoảng thời gian này có thể được xem là rất cam go. Mong.
Với sự hỗ trợ tối đa từ chính quyền địa phương, mọi người có thể an toàn vượt qua giai đoạn khó khăn, sớm quay trở về với cuộc sống thường ngày.
Hiện tại tình hình chung tại các tỉnh thành miền Trung là khá nguy cấp.
Ban chỉ đạo phòng chống bão lũ đã và đang ứng cứu kịp thời cho bà con, tránh để xảy ra mất mát đáng tiếc đối với bà con vùng biển Bình Định.
Tới đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin kính chào tạm biệt và.